Các hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích. Rạng sáng ngày 27 tháng 3, Đức, Tân cùng một số người bạn tổ chức ăn nhậu thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với nhóm của ông Niêu Văn Tuấn, trú tại Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Do yếu thế nên nhóm của Tuấn đã bỏ chạy, nhưng Đức và đồng bọn tiếp tục đuổi đánh.
Lúc này Vũ, Sang và một số đối tượng khác đã dùng đá ném nhóm ông Tuấn.
Sau đó, ông Huỳnh Văn Dẫn trú tại Tây Ninh và con trai là Huỳnh Thanh Hải đã bị các đối tượng Sơn, Sang, Tấn Vũ, Đức và Nguyễn Trọng Hiếu đuổi kịp và đánh gây thương tích.
Công an thành phố Vũng Tàu đã tổ chức lực lượng xử lý vụ việc, bắt giữ các đối tượng liên quan.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng đang trộm cắp tài sản.
Điều đáng nói đây là đối tượng từng có 4 tiền án về tội này.
Tổ công tác đã phát hiện bắt giữ đối tượng Trần Anh Tuấn khi đang đột nhập vào nhà dân ở phường Thành Nhất.
Lấy trộm một máy tính xách tay, hai điện thoại di động và 4 triệu 500 nghìn đồng, chưa kịp tẩu thoát thì bị phát hiện bắt giữ cùng tăng vật.
Trong khi đó, tại Hà Nội, một vụ cướp tài sản với thủ đoạn hết sức manh động liều lĩnh vừa xảy ra tại địa bàn phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy.
Và chỉ sau 2 giờ đồng hồ xảy ra vụ án, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và phá thành công vụ án.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 22 tháng 3, chị Ngô Thị Thảo đang lưu thông trên đoạn đường Nguyễn Khánh Toàn.
Thì hai đối tượng đi xe máy, mặt bịt khẩu trang, dùng dao nhọn khống chế, ép chị phải giao toàn bộ tài sản.
Khi chị Thảo kêu cứu, một đối tượng đã dùng dao nhọn dài hơn 50 cm dọa chém.
Sau đó chúng đã cướp đi một xe máy Piaggio cùng tài sản là điện thoại, ví tiền bên trong cốp xe.
Nhận được tin báo ngay trong đêm ngày 22 tháng 3, các trinh sát hình sự.
Công an quận Cầu Giấy phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét hai đối tượng cướp nguy hiểm.
Phương thức thủ đoạn của chúng là rất manh động và thể hiện cái sự liều lĩnh, lợi dụng cái đêm vắng trên đường để cướp tài sản.
Những người mà đi một mình và kể cả là nam giới, đối tượng cũng đều sẽ ra tay.
Và cái hung khí của chúng sử dụng là thanh đao nhọn dài khoảng 60 cm.
Phân là một cái hung khí cực kỳ nguy hiểm.
Và bản thân các đối tượng này đã sử dụng ma túy, khai nhận sử dụng ma túy thì tôi đánh giá là các đối tượng này sẽ rất liều lĩnh và manh động.
Và có thể là sẵn sàng gây thương tích cho cái người bị hại để chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng cướp tài sản táo tợn được xác định là Phạm Văn Thắng, sinh năm 1990, quê Vĩnh Phúc.
Và Trịnh Văn Hiếu, sinh năm 1994, chú Ba Đình, Hà Nội.
Cơ quan công an đã làm rõ, trước thời điểm ra tay với chị Thảo, bọn chúng phát hiện một thanh niên đi xe SH. Hai.
Đối tượng áp sát và vung dao đe dọa chém để cướp xe máy. Tuy nhiên, người thanh niên này kịp phóng xe bỏ chạy. Bọn chúng tiếp tục tìm kiếm cơ hội và đã ra tay với chị Thảo.
Trước thời điểm gây án, cả hai đều đã sử dụng ma túy đá.
Vào rồi 22 giờ anh Thắng có đón tôi tại quán game ở Gia Minh qua nhà anh Thắng và tôi tháo biển xe. Anh Thắng cầm đao ra đường.
Thắng có bảo với tôi là cầm dao đi.
Hôm nay, chị Ngô Thị Thảo đến công an quận Cầu Giấy nhận lại tài sản trong vụ cướp, gồm một xe máy, một điện thoại iPhone 6, một túi xách cùng 3 triệu đồng.
Vụ cướp với tính chất đặc biệt nguy hiểm đã được lực lượng công an khám phá sau 2 giờ gây án và để lại dấu ấn sâu sắc với chị.
Cảm xúc của tôi hiện tại khi mà được nhận lại tài sản đã mất thì tôi cảm thấy rất là vui, cảm thấy mình rất là may mắn.
Khi đã được các chiến sĩ công an, cảnh sát hình sự ở quận Cầu Giấy giúp đỡ nhiệt tình hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giúp tôi tìm lại tài sản.
Ngay trong đêm khi mà vụ án xảy ra, và một lời gửi gắm của tôi đến các chiến sĩ công an là chúc các chiến sĩ có sức khỏe tốt để tiếp tục cống hiến làm việc phục vụ nhân dân.
Chuyên án được triệt phá thành công chỉ sau 2 giờ.
Các đối tượng gây án, thể hiện nghiệp vụ sắc bén và tinh thần trách nhiệm cao của lực lượng công an.
Thành công này cũng thể hiện sự quyết tâm giữ vững ổn định an ninh trật tự địa bàn thủ đô trước thời điểm bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp của lực lượng Công an Nhân dân.
Bản tin tiếp tục với một thông tin phóng viên vừa chuyển về từ Bình Dương.
Sáng nay tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sisa Việt Nam thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã xảy ra một vụ nổ nghiêm trọng khiến hai công nhân tử vong.
Thời điểm trên, người dân sống gần công ty Sisa Việt Nam nghe thấy một tiếng nổ lớn, sau đó khói đen và lửa bốc lên, nhiều thanh sắt văng khắp nơi.
Qua kiểm tra, các công nhân phát hiện lò nung trong công ty chuyên sản xuất vật liệu xây dựng này phát nổ.
Hai công nhân tử vong gần lò nung được xác định là Vi Văn Nguyệt, sinh năm 1989, quê Thanh Hóa và Đặng Thành Thái, sinh năm 1994, quê Tây Ninh.
Theo tìm hiểu, vụ nổ xảy ra trong quá trình anh Nguyệt và Thái đang đốt lò nung chuẩn bị cho việc sản xuất vật liệu xây dựng.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Dương đang có mặt khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai các nhân chứng. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ tận thu gỗ trái phép xảy ra tại Quảng Ngãi, sáng nay Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã tổ chức kiểm điểm kỷ luật 7 lãnh đạo cán bộ.
Ngoài ra, trên 120 mét khối gỗ các loại tận thu không đúng quy định đã bị cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi tịch thu bán đấu giá để sung công quỹ.
Số lãnh đạo và cán bộ bị kiểm điểm kỷ luật gồm Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ngãi, kiêm Giám đốc Ban Quản lý Hợp phần Di dân tái định cư Hồ chứa nước trong, Kiểm lâm huyện Tây Trà, lãnh đạo chính quyền xã Trà Thọ, huyện Tây Trà.
Ngoài ra, trên 120 mét khối gỗ các loại do tận thu không đúng quy định cũng đã bị cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi tịch thu, bán đấu giá để sung vào công quỹ.
Như truyền hình Công an Nhân dân phản ánh, giữa năm 2015, dù trước đó đã được quy hoạch ngoài lâm nghiệp, nhưng khi phát hiện có số lượng cây tự nhiên lớn với nhiều cây có tuổi đời hàng trăm năm tại khu vực rừng Slat và suối Y, xã Trà Thọ, huyện Tây Trà.
Thay vì báo cáo để cấp thẩm quyền tỉnh Quảng Ngãi có chỉ đạo xử lý phù hợp, thì Ban Quản lý Hợp phần Di dân Tái định cư Hồ chứa nước trong, Kiểm lâm huyện Tây Trà, lãnh đạo chính quyền xã Trà Thọ đã cho một số cá nhân đưa phương tiện vào khai thác tận thu sai quy định.
Ước có gần 700 cây gỗ tự nhiên các loại với tổng khối lượng trên 230 mét khối đã bị đốn hạ để lấy gỗ.
Trong khi đó, tại Quảng Bình, lợi dụng địa bàn giáp ranh giữa hai huyện Bố Trạch và Quảng Ninh, nhiều đối tượng đã tiến hành chặt phá rừng để lấy gỗ.
Trong đó có cả những loại gỗ quý hiếm cũng đã bị đốn hạ. Và chỉ trong vòng hơn một tháng, nhiều hecta rừng thuộc tiểu khu 276 Lâm trường Trường Sơn đã bị tàn phá nghiêm trọng.
Chỉ cách tỉnh lộ 563 khoảng 700 mét, ẩn sau những màu xanh của núi rừng là khu vực bị các đối tượng khai thác gỗ tàn phá.
Cả một khu vực rộng lớn gồm hai quả đồi đã bị biến thành những khu rừng chết, không hề tìm thấy sự hồi sinh trên đất rừng được quản lý.
Những thân gỗ có đường kính hơn 1 mét được xẻ thành từng khúc vuông vắn như thế này. Đẹp, gọn và dễ dàng vận chuyển.
Trong đó còn có cả những loại gỗ quý hiếm được cho là gỗ táu thuộc nhóm 2 cũng đã bị đốn hạ không thương tiếc.
Đường kính của cây gỗ này đo được là trên 80 cm.
Tại thời điểm phóng viên đang ghi hình đã phát hiện một nhóm người đang tiến hành cưa gỗ.
Họ công khai đưa cả ô tô tải đến tận nơi, một phần của những cây vừa bị đốn hạ đã được cắt thành từng đoạn và cho lên xe để vận chuyển đi.
Bên cạnh hành vi phá rừng công khai thì vẫn có những đối tượng dùng đường mòn, lối tắt để vận chuyển và khai thác gỗ trái phép như thế này.

Tăng, việc hàng loạt hecta rừng tại Quảng Bình bị tàn phá như trên vẫn đang là một thực tế.
Công tác bảo vệ rừng đang là một bài toán được đặt ra với các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên cho biết đang điều tra vụ tai nạn.
Giao thông gây hậu quả chết người, hiện chưa xác định được tung tích nạn nhân.
Khoảng 9 giờ. Thuận, từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4, thời tiết vẫn tiếp tục ổn định.
Trời hầu như ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Nói chung là thời tiết sẽ khá thuận lợi cho các hoạt động du lịch và sản xuất của người dân.
Khu vực Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới, phổ biến mây thay đổi, đêm và sáng trời hơi se lạnh.
Do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều, nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ tăng lên cao, cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Và nhiệt độ trong ngày sẽ đạt ở mức là từ 19 đến 34 độ.
Nam Bộ thời tiết cũng chưa có thay đổi gì đáng lưu ý.
Nhìn chung trong những ngày tới không mưa, ngày có nắng nhiều, độ ẩm không khí thấp.
Khối không khí khô nóng bao trùm khu vực này nên nền nhiệt độ vẫn khá là cao ở thời điểm trưa chiều.
Riêng một số tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ, một số nơi còn xảy ra nắng nóng.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 36 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online.
Cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.